Việt Nam được đánh giá là một trong 10 quốc gia trên toàn thế giới chịu tác động lớn nhất của biến đổi khí hậu.
Và nhiều loại thiên tai hàng năm như bão, lụt, lũ quét, lốc tố, triều cường.
Gây thiệt hại về người và tài sản, ảnh hưởng đến quá trình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, một trong những vấn đề đặt ra hiện nay đó là công tác dự báo vẫn còn yếu, thiếu chính xác.
Nên đã tác động không nhỏ đến công tác ứng phó với thiên tai, đặc biệt là mưa bão. Mưa lớn xuất hiện trên địa bàn tỉnh.